Như nhiều loại hình nghệ thuật truyền thống khác, nghệ thuật cải lương muốn để tồn tại và phát triển thì cần phải có những người nghệ sĩ trẻ yêu thích và đam mê.
Và nghệ sĩ ưu tú Quang Khải là một nghệ sĩ trẻ đã gắn bó với cải lương ngay từ nhỏ.
Cho đến nay, anh vẫn đam mê và cống hiến hết mình cho bộ môn nghệ thuật truyền thống này.
Với những khán giả yêu cải lương, chắc chắn sẽ không lạ lẫm với các vai diễn nam chính gây nhiều ấn tượng như Thành trong vở Mê Cung.
Chàng Ba trong Chuyện tình Khâu Vai, Mai Hắc Đế trong vở Mai Hắc Đế, Phan Đăng Lưu trong vở Hừng Đông, Phật Hoàng Trần Nhân Tông trong vở Vua Phật. Ông mù. Chúng ta cần phải nỗ lực hơn nữa, nỗ lực hơn 100% những gì mình đang có và luôn luôn học hỏi và luôn luôn lắng nghe, cảm nhận nó. Và chúng ta phải cảm nhận được cái xu thế.
Phát triển chung của xã hội, của nhân loại để chúng ta từng bước đổi mới mình, từng bước tạo ra những cái sức hút trong cái sáng tạo nghệ thuật, từng bước để mà tạo ra những cái giá trị nghệ thuật, đặc biệt là những cái tác phẩm nghệ thuật, những cái sản phẩm nghệ thuật đến với công chúng và được công chúng đón nhận.
Hiện nay Quang Khải đảm nhiệm vai trò là phó đoàn phụ trách đoàn thể nghiệm của Nhà hát Cải lương Việt Nam.
Đoàn cải lương thể nghiệm là một bước đi mới, đòi hỏi các nghệ sĩ cần có những sáng tạo nghệ thuật mới để công chúng đón nhận.
Tôi đã thấy là bạn ấy có tiềm năng và tôi đã bằng mọi cách để phát huy cái tiềm năng của bạn ấy.
Lúc đấy bạn ấy về thì bạn còn hơi ngỡ ngàng, thế nhưng mà tôi đã phải đầu tư rất nhiều về cái công tác nghệ thuật biểu diễn cho bạn ấy.
Riêng với Khải thì Khải tiến bộ trong từng năm và anh ta đã đảm nhiệm gần như là hầu hết các vai chính của đoàn lúc đó.
Lao động không ngừng nghỉ và luôn sáng tạo trong những dự án mới chính là điểm nổi bật của người nghệ sĩ trẻ này.
Với Quang Khải, còn sống là còn cống hiến cho sự nghiệp cải lương và có thể hiểu vì sao trong sự xô bồ của đời sống, cải lương vẫn còn sống.
Vì ở đó.
Có những người trẻ đam mê và dấn thân như nghệ sĩ ưu tú Quang Khải. Về phần mình.
Tôi khá am tường cách mạng Trung Kỳ và Nam Kỳ. Cho nên tôi phải khẩn cấp quay vào mảnh đất Nam Kỳ, nơi mà anh em đồng chí đồng bào đang dõi mắt trông chờ. Tôi vào với chỉ thị của Trung ương.